Hôm nay 14 tháng 4, Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Cộng 3.
Về ứng phó dịch bệnh COVID-19 sẽ được tổ chức tại Hà Nội theo hình thức trực tuyến.
Lần đầu tiên trong lịch sử 50 năm hình thành và phát triển của ASEAN.
Một hội nghị cấp cao được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì các hội nghị này trên cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Trước những yếu tố khó đoán định của tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Hội nghị cấp cao đặc biệt này sẽ mang đến cơ hội lớn cho hợp tác khu vực.
Trong việc đối phó với cuộc khủng hoảng kép chưa từng có này.